Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới nên trong đêm qua 25 tháng 7, ở Bắc Bộ và Thanh Hóa đã có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to. Hôm nay, giải hội tụ nhiệt đới có trục đi qua khu vực Bắc Trung Bộ tiếp tục hoạt động mạnh.
Dự báo, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới, ngày và đêm nay 26 tháng 7, ở Bắc Bộ và các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An tiếp tục có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có dông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Từ đêm mai 27 tháng 7, mưa to đến rất to có xu hướng tập trung ở khu vực đồng bằng và trung du Bắc Bộ, các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thanh Hóa, Nghệ An.
Cảnh báo mưa lớn ở Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và có khả năng kéo dài đến đầu tháng 8.
Thời tiết khu vực Hà Nội, ngày và đêm nay có mưa, mưa rào và rông.
Từ ngày 26 đến ngày 31 tháng 7, trên thượng lưu hệ thống sông Hồng Thái Bình, các sông ở Thanh Hóa, Nghệ An sẽ xuất hiện lũ.
Với đỉnh lũ trên thượng lưu sông Thao ở mức báo động 2, báo động 3, thượng lưu sông Lô ở mức báo động 1, báo động 2.
Thượng lưu các sông ở Thanh Hóa, Nghệ An lên mức báo động 1, báo động 2, riêng sông Bưởi Thanh Hóa khả năng lên mức báo động 3.
Cảnh báo lũ quét sạt lở đất, nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi phía Bắc và Bắc Trung Bộ.
Đặc biệt tại các tỉnh như Lai Châu, Sơn La, Điện Biên, Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Thanh Hóa và Nghệ An.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên trong ngày và đêm nay, ở khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa và vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Tiếp tục có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.